Sau quá trình xác minh từ thời gian biểu và đấu tranh trực diện, cơ quan điều tra đã có cơ sở để khẳng định người thanh niên xuất hiện đầu tiên tại hiện trường không liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Danh sách lúc này chỉ còn lại người thanh niên mới rời trung tâm cai nghiện.
Quá trình thẩm vấn anh này khai báo khá rành mạch.
Thời gian biểu của mình trước, trong và sau vụ việc của ông Kích được phát hiện.
Tổ chức xác minh lời khai của đối tượng.
Khi chưa phát hiện dấu hiệu bất minh.
Tuy nhiên, trong quá trình lấy lời khai của người thanh niên này, điều tra viên đã phát hiện ra một tình tiết.
Đó là anh ta không phải là người duy nhất được ông Kích kêu mang giúp đỡ.
Sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp, cơ quan điều tra nhanh chóng tiếp cận số thanh niên từng nhận sự giúp đỡ từ nạn nhân.
Cùng thời điểm, một người dân sống gần chùa Minh Giám khai với cơ quan điều tra rằng trước thời điểm xảy ra án mạng, nhiều ngày.
Có thấy Nguyễn Hữu Sơn và Nguyễn Huy Dương cùng chú tại thôn Cổ Trầm, xã Việt Hồng xuất hiện trong chùa Minh Giám.
Từ nguồn tin trên, các trinh sát nhanh chóng có mặt tại nơi trú ngụ của Sơn và Dương.
Nhưng gia đình cả hai đối tượng đều cho biết chúng đã bỏ nhà nhiều ngày.
Lang thang không nghề nghiệp và đặc biệt cái là các đối tượng nghiện game internet, thường xuyên bỏ nhà đi chơi. Một số người khai chứng và xác định thì các đối tượng này thường xuyên đến ngủ nghỉ và được ông Kích này cưu mang. Nhận định Sơn và Dương có thể liên quan đến vụ án, ban chuyên án lập tức tổ chức lần theo dấu vết của các đối tượng.
Có một nguồn tin là có một đối tượng giống một trong hai đối tượng nghi vấn lảng vảng tại khu vực bến xe khách thành phố Hải Dương.
Thì tổ công tác của phòng hình sự phối hợp với công an huyện Thanh Hà là chúng tôi đã có mặt ngay tại khu vực đấy và tiến hành rà soát xác minh.
Thì khi chúng tôi xác minh được đối tượng nghi vấn thì đối tượng đã có thông tin đối tượng lên xe buýt trước đó gần một tiếng đồng hồ và trên đường là đối tượng bỏ trốn đi Hà Nội.
Thế nếu như mà ngay lúc này mà để đối tượng mà đi lên trên thành phố Hà Nội thì có rất nhiều hướng.
Đối tượng có thể trốn chạy, gây rất nhiều khó khăn cho quá trình truy bắt đối tượng để xử lý trước pháp luật.
Thế thì bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xác định được là nhiều khả năng là đối tượng sẽ có mặt tại bến xe Gia Lâm.
Kế hoạch chặn bắt đối tượng ngay trên xe buýt đã được ban chuyên án tính đến.
Song nảy sinh vấn đề phức tạp ở chỗ các đối tượng đang ở lứa tuổi vị thành niên.
Do vậy việc bắt giữ không khéo có thể gây phản ứng tiêu cực đối với hành khách trên xe.
Chùa Minh Giám gặp ông Kích xin ngủ nhờ.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, thấy ông Kích ngủ say, Sơn và Dương đã dùng chăn bịt mặt.
Dùng thanh cài cửa sắt đánh vào vùng thắt lưng.
Dùng tiếp sắt đánh liên tiếp hai nhát vào vùng gáy, cổ và dùng khăn mặt để nhét vào miệng ông Kích.
Làm nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Sơn và Dương lục soát chùa Minh Giám cũng như phòng ngủ của ông Kích, lấy đi hai điện thoại di động.
Một đèn pin, một hộp tôn đựng tiền.
Đức và một vài khoản tiền khác của chùa Minh Giám với tổng trị giá gần 3 triệu đồng.
Sau đó hai đối tượng ôm hòm công đức rời chùa Minh Giám đến một bờ đê.
Sơn và Dương dùng gạch phá khóa, mở hòm công đức lấy tiền chia nhau.
Trong quá trình chúng tôi trực tiếp đấu tranh và xét hỏi đối tượng thì cũng làm rõ được cái việc là tại sao.
Các đối tượng ra tay rất là tàn độc với ông Nguyễn Kích này.
Nó có một lý do rất là cơ bản là vì các đối tượng lý giải vì là ông Kích là biết hai đối tượng này.
Quen biết hai đối tượng này, nếu hai đối tượng mà không giết bằng được ông Kích.
Thì chắc chắn là hai đối tượng biết sau này mình sẽ bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Nên các đối tượng đã ra tay một cách quyết liệt và bằng mọi giá là phải giết được ông Kích.
Đối chứng giữa các tài liệu thu giữ tại hiện trường và kết quả đấu tranh với các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã có lời giải cho một số vật chứng tìm thấy tại hiện trường.
Thứ nhất, về con dao kim loại cán nhựa do Sơn và Dương chuẩn bị để sát hại ông Kích.
Tuy nhiên trong quá trình ra tay chúng không dùng đến rồi bỏ lại hiện trường.

về con dao chặt bằng kim loại thu giữ trong khuôn viên đối tượng
Chặt bằng kim loại thu giữ trong khuôn viên chùa được kết luận là tài sản của nhà chùa, được tên Sơn và Dương dùng để phá khóa hòm công đức.
Nhưng vì phát ra tiếng động nên đối tượng bỏ lại hiện trường.
Đôi dép tông được Sơn sử dụng trong một số lần đến trường ngủ nhờ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương kết luận hành vi của bị can Nguyễn Hữu Sơn, của Nguyễn Huy Dương đã phạm vào tội giết người và cướp tài sản.
Quy định tại điểm E khoảng 1 điều 93 và khoảng 1 điều 133 Bộ luật hình sự.
Các bị can có đủ năng lực trách nhiệm hình sự thực hiện hành vi với lỗi cố ý, vì vậy phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội của mình.
Giữa năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Do thời điểm phạm tội, cả hai bị cáo Nguyễn Hữu Sơn và Nguyễn Huy Trương đều chưa đủ 18 tuổi.
Nên mỗi người bị tuyên phạt 12 năm tù.

Vụ án khép lại, kẻ thù ác đã phải đền tội. Cuộc sống của người dân thôn Cổ Trầm dần quay lại quỹ đạo thường nhật.
Còn những tổn thương tinh thần của gia đình nạn nhân và những người thân các hung thủ chắc chắn sẽ không thể nguôi ngoai trong một.

Kết cục bi đát ngày hôm nay phần nhiều do chính các đối tượng chuốc lấy.
Song nếu gia đình, nhà trường làm tốt vai trò, trách nhiệm của mình.
Ngay khi Dương và Sơn chớm xa chân thì tội ác đã sớm bị ngăn chặn.
Và họ cũng không phải sống cùng với nỗi khổ đau dằn vặt đến suốt đời. Vào ngày 17.
Tổng hình phạt mà bị cáo Tâm phải đối mặt là án tử hình.
Tâm là thủ phạm gây án chấn động dư luận khi thực hiện vụ án giết và cướp tài sản.
Tại chùa Quảng Ân, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Sự việc xảy ra vào tháng 3 năm 2020.
Trong cái quá trình mà thu thập các chứng cứ, các tài liệu.
Để đảm bảo các cái quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Từ đó là trong cái thời gian ngắn đã phá được cái vụ án này.
Phát hiện đối tượng là nhờ cái sự mà phối hợp nhịp nhàng giữa kiểm sát viên, điều tra viên.
Cũng như là sự chỉ đạo kịp thời của lãnh đạo hai ngành.
Cùng với các cơ quan chuyên môn như là cơ quan giám định pháp y và kỹ thuật hình sự.
Thưa quý vị, trước một vụ án đặc biệt nghiêm trọng như thế này.
Thì nhiệm vụ của cơ quan điều tra không chỉ là tìm ra thủ phạm một cách nhanh chóng.
Mà còn phải tuân thủ mọi quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Trong suốt giai đoạn điều tra.
Chúng tôi kính mời quý vị cùng theo dõi toàn bộ quá trình phá án.
Bắt đầu từ khi xảy ra vụ án để cùng chứng kiến những bước đi quan trọng trong vụ án này.
chiều ngày hai mươi ba tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Tại chùa Quảng Ân, khu phố 4, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Khoảng 17 giờ kém 15.
Thì chúng tôi nhận được tin báo tại cái chùa Quảng Ân.
Thuộc khu 4 thị trấn Tân Nghĩa.
Xảy ra cái vụ trọng án giết người.
Chúng tôi huy động hết lực lượng, kể cả lực lượng an ninh.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra.
Và công an thị trấn.
Tiến hành là trước tiên là tiến hành phong tỏa hiện trường.
Nội bất xuất ngoại bất nhập.
Được xác định là một vụ án hình sự có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Với hai nạn nhân tử vong tại chùa.
Và một phụ nữ bị thương.
Đã được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Ban giám đốc công an tỉnh Bình Thuận.
Đã ra chỉ đạo.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng kỹ thuật hình sự công an huyện Hàm Tân.
Phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Để ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tra vụ án.
danh tính của hai nạn nhân được xác định
đã được chuyển đến bệnh viện cấp cứu
Là Thượng tọa Thích Nguyên Lộc.

1963, trụ trì của chùa Quảng Ân.
Và cô gái trẻ tên là Nguyễn Bảo Yến.
Sinh năm 2001.
Đang làm công việc tại chùa.
Ngoài ra còn có một Phật tử khác.
Tên là Nguyễn Thị Phượng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Là mẹ của nạn nhân Yến.
Đã bị thương nặng trong vụ án.
Hiện trường vụ án nằm trong phòng làm việc của sư trụ trì.
Có diện tích khoảng 30 m hai.
Lãnh đạo Viện Kiểm sát nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã phân công kiểm sát viên.
Phối hợp với cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Các hoạt động khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Và thu thập các dấu vết.
Của tội phạm ở tại hiện trường.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy.
Các nạn nhân đã bị tấn công bằng vật thể.
Vào vùng đầu dẫn đến chấn thương sọ não.
Và tử vong.
Hiện trường có dấu vết.
Giằng co và vật dụng bị xáo trộn.
Đòi hỏi các trinh sát kỹ thuật hình sự.
Phải tiến hành điều tra từng dấu vết trên nạn nhân.
Và trong không gian hiện trường.
Để xác định quá trình xảy ra vụ án.
Cũng như hướng tẩu thoát của thủ phạm.
Công tác khám nghiệm hiện trường thực hiện đúng theo quy trình.
Nguyên tắc và phương châm khám nghiệm.
Được tiến hành thận trọng, tỉ mỉ.
Khoa học khách quan.
Và đã ghi nhận, phát hiện được nhiều dấu vết vật chứng tại hiện trường.
Đặc biệt là những dấu vết có giá trị truy nguyên cao.
Với việc cả ba nạn nhân đều mất nhiều máu và khả năng cao.
Hung thủ cũng bị thương.
Dấu vết trải rộng và kéo dài.
Cơ quan điều tra đã phải dành nhiều thời gian.
Để khám nghiệm hiện trường một cách tỉ mỉ.
Sau bước khám nghiệm.
Của nạn nhân.
Được đưa ra ngoài.
Để tiến hành.
Phát hiện các dấu vết thương tích.
Và xác định nguyên nhân chết.
Công tác tiến hành.
Thu mẫu tóc.
Và thu mẫu.
Dấu vân tay, vân chân.
Của hai nạn nhân.
Để tiến hành so sánh.
Kỹ thuật hình sự tiếp tục tiến hành thu mẫu của 17 người.
Có liên quan ra vào hiện trường.
Để tiến hành sơ bộ giám định so sánh.
Không chỉ tập trung vào căn phòng nơi phát hiện các nạn nhân.
Cơ quan điều tra tiếp tục mở rộng ra khu vực lân cận ngoài khuôn viên nhà chùa.
Đồng thời kiểm kê tài sản của các cá nhân.
Và những đồ đạc có giá trị trong chùa.
Cơ quan điều tra xác định.
Thời điểm xảy ra vụ án.
Là từ 0 giờ đến 2 giờ sáng ngày.
Tuy nhiên.
Với tình hình đêm tối vắng vẻ.
Nạn nhân Phượng bị tấn công một cách bất thình lình.
Việc thu thập lời khai.
Từ một nhân chứng duy nhất.
Trở nên vô cùng khó khăn.
Để làm sáng tỏ vụ án.
Ngay trong đêm, công an tỉnh Bình Thuận.
Đã thành lập chuyên án và tập trung vào cuộc truy tìm hung thủ.
Hiện trường báo là có ba người.
Hai người chết nhưng mà.
Đúng là có một người ở.
Trạng thái trọng thương.
Cộng đưa đi cấp cứu cho nên là.
Hiện trường cũng có phần.
Nó cũng gây những cái khó khăn nhất định.
Cho công tác khám nghiệm hiện trường của các lực lượng liên quan.
Có thể đây là một cái vụ án.
Giết người do thù tức.
Nhưng không loại trừ.
Là cướp tài sản.
Song do bị hại.
Sư Lộc là ông Tạ Văn Sửu.
Là người duy nhất sống trong căn nhà này.
Và đã chết rồi.
Thì mình không biết tài sản.
Mất lạc những gì?
Cho nên cái nhận định về cướp tài sản đấy.
Là một cái nhận định thứ hai.
Các trinh sát đã triển khai tiến hành điều tra.
Xác định vùng đối tượng liên quan.
Có quan hệ hoặc xảy ra mâu thuẫn.
Với các nạn nhân.
Nó xảy ra.
Ở trong chùa.
Là nơi nghỉ của thầy trụ trì.
Có hai nạn nhân khác là nữ nữa.
Cho nên những cái tin đồn thổi.
Rồi nhiều dư luận rất là phức tạp.
Tôi đã huy động tất cả các lực lượng.
Rồi là nắm tình hình.
Rồi là mở rộng hiện trường.
Tìm hung khí.
Rồi nắm dư luận trong quần chúng nhân dân.
Rồi là căn cứ vào cái khám nghiệm hiện trường ban đầu.
Để định hướng điều tra.
Sử dụng đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án đã loại trừ giả thuyết.
Về mâu thuẫn không.
Có vấn đề về nợ nần.
Hoặc tranh chấp trong thời gian.
Trước khi xảy ra vụ án.
Khi đó sự chú ý của công an.
Đã dồn vào việc điều tra nghi vấn.
Về việc đột nhập và trộm tài sản.
Có nghi vấn rằng.
Khi bị phát hiện bởi trụ trì chùa.
Vào các nạn nhân.
Hung thủ đã quyết định giết người diệt khẩu.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Cho thấy là.
Những cái vật dụng trong nhà.
Cũng các cái tủ bàn.
Không có sự xáo trộn.
Và chưa biết nó mất mát cái thứ.
Gì? Sông.
Hiện trường.
Chúng tôi ghi nhận được.
Nhiều dấu chân.
Của người lạ.
Vào khu vực mà.
Có các cái nạn nhân nằm chết.
Ở cái gian nhà phía sau.
Chúng tôi cũng ghi nhận.
Hai dấu chân lạ.
Thì chúng tôi cho rằng.
Đây là những dấu chân.
Của hung thủ gây án.
Nhưng hung thủ đó là ai?
Thì chúng tôi xác định.
Phải là người quen biết nạn nhân.
Những người có liên quan đến vụ án.
Có mặt hoặc vắng mặt.
Tại địa bàn.
Được xác minh kỹ.
Về vị trí của họ.
Tại thời điểm xảy ra vụ án.
Hoạt động gì?
Và có dấu hiệu bất minh.
Về việc sử dụng thời gian.
Là chúng tôi một mực.
Chúng tôi rà soát.
Các cái Phật tử.
Gia đình Phật tử.
Thường xuyên có mặt ở chùa.
Rồi rà soát.
Những cái đối tượng.
Là đối tượng có tiền án tiền sự.
Về giết người cướp của.
Đối tượng trộm cắp.
Và đội.
Đặc biệt là chúng tôi lưu ý.
Những đối tượng ngáo đá.
Mà có mặt xung quanh chùa.
Với ba cái loại đối tượng như vậy.
Thì chúng tôi.
Phối hợp với lực lượng.
Từ công an tỉnh.
Công an huyện.
Và công an xã thị trấn.
Tiến hành rà soát.
Khoanh vùng không những cái thị xã Tân Nghĩa.
Mà còn những cái vùng.
Những cái xã lân cận.
Và những cái.
Đối tượng lưu động trên địa bàn.
Chúng tôi đều phải.
Là.
Kiểm danh, kiểm diện, rà soát, sàng lọc.
Ngoài việc các trinh sát.
Tập trung xác minh thông tin.
Về những người có lai lịch bất minh.
Cán bộ kỹ thuật hình sự.
Đã làm việc xuyên đêm.
Để thực hiện giám định toàn bộ.
Các mẫu vật thu thập tại hiện trường.
Dấu vân tay.
Và dấu vân chân.
Nhằm đối chiếu với kết quả giám định pháp y.
Phòng PC09 thấy.
Cần phải khai thác triệt để.
Và phân công.
Các đồng chí là giám định viên.
Nghiên cứu các dấu vết mẫu vật.
Tiến hành giám định thanh loại.
Và các cái dấu vết công cụ.
Dấu vết máu, dấu tóc.
Cũng được nghiên cứu khai thác.
Đánh giá về cơ chế.
Và điều kiện hình thành dấu vết.
Để có cái tính toán.
Tiến hành giám định phục vụ công tác điều tra.
Các lực lượng tham gia điều tra vào cuộc quyết liệt.
Không quản ngày đêm.
Bỏ hết công sức ra.
Làm sao mà chứng minh tội phạm một cách nhanh nhất.
Để chứng minh là uy tín.
Của lực lượng công an nói chung.
Và cơ quan điều tra nói riêng và.
Đáp ứng cái lòng mong đợi của quần chúng nhân dân.
Ban chuyên án đã cố gắng.
Ngày đêm thu thập thông tin và tiếp tục.
Tiến hành trinh sát và xác minh.
Từ việc phát động phong trào quần chúng.
Tố giác tội phạm trên toàn tỉnh.
Một số người dân và Phật tử cung cấp thông tin.
Đã phát hiện một thanh niên.
Có nhiều dấu hiệu khả nghi.
đã tới chùa Quảng Ân để gặp sư trụ trì.
Trước vụ án.
Tuy nhiên vì dịch bệnh.
Đa số mọi người đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Nên việc xác định.
Danh tính của thanh niên này trở nên khó khăn.
Phải làm chạy đua với thời gian.
Từng phút từng giờ.
Để làm sớm điểm làm rõ.
Vụ án và bắt hung thủ.
Để trả lời cho dư luận.
Rộng đường dư luận biết.
Đó là cái nhiệm vụ cấp bách mà lực lượng.
Đấu tranh chuyên án phải gánh trên vai mình.
Từ thông tin về ba chiếc điện thoại bị mất của nạn nhân.
Trinh sát đã rà soát đối tượng có tiền án trộm cắp trên địa bàn.
Và kiểm tra các tiệm cầm đồ, tiệm vàng.
Trên khắp khu vực.
để tìm dấu vết nghi can.
Một số nhân chứng cung cấp thông tin về một thanh niên.
Tên là Tâm.
Người đã vắng mặt ở địa phương.
Một cách bất thường.
Điều này đã tạo nên một manh mối quan trọng cho ban chuyên án.
Theo hồ sơ, tên đầy đủ của Tâm là Nguyễn Thanh Tâm.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Địa chỉ tại khu phố 5 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Cách chùa Quảng Ân chưa đầy 1 km.
Tuy nhiên khi công an tới nhà.
Tâm đã vắng mặt.
Và người thân không biết nơi Tâm đang ở.
Cùng ai và đang làm gì?
Tuy nhiên gần đây Tâm hay trở về nhà.
để chăm sóc vườn thanh long.
Đối tượng cũng là Phật tử của chùa.
Cũng là người có quan hệ thường xuyên.
Với thầy trụ trì đó là thầy Thích Nguyên Lộc.

Gia đình đối tượng.
Cũng là chỗ ân tình.
Với sư trụ trì.
Nhưng mà đã có sự chuẩn bị.
Rồi là cái ý định.
Là chuẩn bị kỹ.
Để giết cướp tài sản của thầy.
Trong khi tiếp tục theo dõi những dấu.

Trinh sát của công an tỉnh Bình Thuận.
Và Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp.
Để tìm hướng đi và nơi cư trú của Tâm.
Nhưng nơi đối tượng này có thể trốn tránh.
Là một ẩn số.
Các mối quan hệ của Tâm.
Cũng đang được điều tra và theo dõi.
Bởi các điều tra viên, trinh sát hình sự.
Nổi lên là một đối tượng.
Có bất minh về thời gian.
Có thời gian.
Đến ngôi chùa.
Và hiện nay không có mặt địa phương.
Xong chứng cứ về đối tượng này.
Thì chưa có cái chứng cứ nào về đối tượng cả.
Nhưng cần phải tập trung.
Xác minh làm rõ.
Về đối tượng này.
Trinh sát báo về vào trưa ngày 23 tháng 3.
Có một thanh niên giống Tâm.
Đi xe gắn máy hiệu Exciter.
Không rõ biển số.
Đi về hướng Đồng Nai, tp hcm.
Từ khi chúng tôi đưa đối tượng vào diện nghi vấn thì mọi hành vi của đối tượng cũng như cái, tất nhiên chúng ta chưa.
Biết nó chỗ nào nhưng mà chúng ta có nghiệp vụ.
Là chúng ta biết rằng là đối tượng rất bình thản. Vào ngày 25.
Kể từ khi xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Ban chuyên án nhận được thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về sự xuất hiện của một đối tượng.
Có đặc điểm tương tự với Tâm.
Tại phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Việc nhanh chóng bắt giữ nghi phạm.
Được đặt ra vô cùng cấp thiết.
Để làm sáng tỏ vụ án.
Tiếp tục đưa vào diện nghi vấn.
Hay giải nghi.
Đấy là một cái điều cần kíp.
Và cấp bách nhất.
Cho lực lượng điều tra án.
Trong thời gian đó.
Phải tập trung làm rõ.
Tượng đó.
Khi xác định được rằng.
Tâm đang ẩn náu.
Tại một khu nhà trọ.
Phường Long Thạnh Mỹ.
Thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Các trinh sát đã tiến hành tiếp cận.
Cùng với công an phường.
Để triệu tập Tâm.
Đến Cục Cảnh sát điều tra hình sự.
Để tiến hành làm việc.
Bằng các cái biện pháp.
Của hỗ trợ của các cục nghiệp vụ.
Bộ Công an giúp trong đó.
thì trong đêm ngày hai mươi bốn
là chúng tôi đã
mời đối tượng về
Chúng tôi đã mời đối tượng về.
Với cái mục đích ngụy trang là.
Kiểm tra cái dịch Covid.
Để đối tượng khai rõ.
Đối tượng đã gặp ai?
Làm những gì.
Vào thời gian nào.
Trong khoảng một tuần.
Đến nửa tháng trước đó và sau đó.
Từ tường trình của Tâm.
Ban chuyên án phát hiện.
Nhiều mâu thuẫn lớn.
Về thời gian.
Và hành vi của đối tượng.
Có liên quan đến vụ án.
Lúc này các điều tra viên.
Tập trung vào vụ án.
và những điều tra viên

Không rõ ràng trong lời khai của Tâm.
Trước những chứng cứ.
Và lập luận sắc bén.
Của cơ quan điều tra.
Biết không thể chối cãi được.
Tâm đã thừa nhận.
Toàn bộ tội ác giết người.
Tại chùa Quảng Ân.
Và khai báo.
Thú nhận toàn bộ sự việc.
Chúng tôi xác định được.
Có bốn cái mâu thuẫn lớn.
Về hành vi.
Về thời gian của đối tượng.
Thì chúng tôi tập trung.
Khai thác vào bốn cái mâu thuẫn này.
Có cái kết quả giám định của chúng tôi.
Về dấu vân chân.
Tôi cùng với các anh lãnh đạo.
Của phòng chống tội phạm.
Có tổ chức của Cục Cảnh sát hình sự.
Bản thân tôi và một anh phó phòng.
Trực tiếp cùng các điều tra viên ngồi xung quanh.
Đấu tranh trực diện với đối tượng.
Đến mâu thuẫn thứ.
Hai thì đối tượng không thể nào.
Mà giấu được nổi nữa.
Vào khoảng giờ ngày 23 tháng 3.
Tâm đeo khẩu trang.
Và mang theo một khúc gỗ.
Đột nhập vào chùa.
Với mục đích trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện Thượng tọa Thích Nguyên Lộc.
Đang ngủ trong phòng.
Gần đó có Yến và bà Phượng.
Đang xem TV.
Thì phát hiện Tâm nên hô hoán.
Tâm liền sử dụng khúc gỗ.
Để tấn công.
Khiến Yến bất tỉnh.
Thấy Thượng tọa Thích Nguyên Lộc.
Đã tỉnh giấc.
Sợ bị phát hiện.
Tâm tiếp tục tấn công.
Làm nạn nhân gục tại chỗ.
Đồng thời đối tượng tấn công.
Trọng Thương, bà Phượng.
Song song với việc.
Thu thập lời khai.
Kết quả giám định hình sự.
Của kỹ thuật.
Chỉ ra rằng.
Dấu vân chân của Tâm.
Trùng khớp với những dấu vết.
Tại hiện trường.
Mặc dù đã nhiều lần.
Lấy lời khai.
Để làm sáng tỏ hành vi.
Và động cơ của vụ án.
Tâm vẫn khẳng định.
Chỉ cướp 3 chiếc điện thoại.
Sau khi sát hại các nạn nhân.
Thể hiện là.
Cũng sự tinh vi.
Và có động cơ đèn.
Đặc biệt là.
Đối tượng nó có những cái.
Xóa dấu vết.
Mang tất cả.
Những chìa khóa.
Và thậm chí.
Lấy lại tiền.
Còn để lại một phần tiền.
Để đánh được hướng.
Cơ quan điều tra.
Các trinh sát điều tra viên.
Của vụ án.
Rất căng thẳng mệt mỏi.
Trong quá trình thu thập.
Tài liệu chứng cứ.
Để tìm ra tung tích.
Của đối tượng.
Tuy nhiên với tinh thần.
Tiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm.
Các điều tra viên.
Quyết tâm cao độ.
Kiên trì đấu tranh.
Để làm sáng tỏ.
Những mâu thuẫn quan trọng.
Sau 3 ngày kiên quyết.
Kiên trì đấu tranh.
Về đối tượng.
Tâm đã tiết lộ.
Một tình tiết mới.
Về vụ án.
Xong khi đưa về.
Phòng cảnh sát hình sự.
Thì tôi đã ký lệnh là.
Là giữ đối tượng rồi.
Song trong lòng.
Cứ nghĩ thế này.
Chẳng lẽ đối tượng.
Lại đi vào.
Cướp có ba cái điện thoại.
Chính vì vậy.
Tôi nán lại.
Và tôi có nói là.
Thôi bây giờ em phải nói với tôi là.
Một vấn đề nữa.
Vấn đề gì.
Đối tượng hỏi.
Tôi nói một chữ một thôi.
Thế thì đối tượng có.
Lại cười với tôi.
nói thôi bây giờ
Đưa tờ giấy cho viết.
Thì đối tượng viết lần đầu.
Thì viết chỉ viết.
Về cái việc là.
Là mượn nợ.
Trả nợ thôi.
Mười mấy người.
Bản tường trình thứ hai.
Là ghi rõ là.
Lấy tiền của thầy.
Trong cái học tủ.
Mở chìa khóa.
Lấy tiền trong hộc tủ.
Đến lúc này thì.
Chúng tôi là thấy là.
Nhẹ lòng và đã.
Làm rõ toàn bộ vụ án.
Về động cơ mục đích của.
Của đối tượng.
Mấu chốt quan trọng.
Của vụ án được làm sáng tỏ.
Cơ quan điều tra.
Đã dẫn giải Tâm.
Đến một khu vực bãi đất trống.
Cách hiện trường.
Khoảng 700 mét.
Để thu giữ.
Khúc gỗ tràm.
Là hung khí của vụ án.
Tại nhà của Tâm.
Cách chùa Quảng Ân.
Khoảng 1 km.
Cơ quan công an.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và thu giữ.
Một túi đỏ chứa hơn 265 triệu đồng trên trần nhà thạch cao. Có thể nói là thành công vụ án.
Cái hướng điều tra đúng hướng và tìm ra nhanh chóng.
Tìm được thủ phạm, thu hồi là toàn bộ cái tang vật rồi vật chứng cũng như là tài sản. Thì có thể nói là một.
Khán giả xem đài. Hẹn gặp lại trong các chương trình kỳ sau.